Chú bão, giảm thiểu đến mức thấp nhất thiệt hại về người. Vâng, theo dự báo, bão số 8 sẽ suy yếu thành áp thấp nhiệt đới trước khi đổ bộ vào đất liền.
Nhưng không vì thế mà chính quyền và người dân các tỉnh miền Trung lơ là chủ quan.
Để ứng phó với bão số 8, các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định.
Đã có công điện văn bản chỉ đạo công tác đối phó với bão số 8 và tổ chức các đoàn đi kiểm tra tàu thuyền và phương án ứng phó.
Bộ đội biên phòng đã phối hợp với các tỉnh thành phố từ Thanh Hóa đến Bình Thuận thông báo kiểm đếm hướng dẫn cho 59.477 tàu thuyền.
Với 289.298 lao động hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của bão để vào nơi trú tránh an toàn.
Các tỉnh thành phố từ Thanh Hóa đến Bình Thuận đã bắn pháo hiệu báo bão tại 32 điểm.
Tác khắc phục hậu quả sau mưa lũ và có buổi làm việc với lãnh đạo các tỉnh miền Trung tại tỉnh Quảng Bình. Về phía Bộ Công an có Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an. Thăm kiểm tra công tác khắc phục hậu quả mưa lũ tại trường mầm non Hiền Ninh.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chia sẻ khó khăn, mất mát mà cán bộ, giáo viên và nhân dân đang phải đối mặt do mưa lũ.
Thủ tướng Chính phủ đã động viên lực lượng chức năng làm công tác khắc phục hậu quả mưa lũ.
Đồng thời đề nghị các lực lượng đang trực tiếp vệ sinh trường lớp giúp nhà trường nỗ lực hơn nữa để giúp giáo viên, học sinh sớm khôi phục việc dạy và học.
Tại đây, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc trao tặng 100 triệu đồng ủng hộ nhà trường.
Tiếp đó, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn đã đến thăm thôn Đồng Tư, xã Hiển Ninh, là một trong những vùng ngập nặng nhất tỉnh Quảng Bình.
Thủ tướng và các phó thủ tướng đã trực tiếp đi kiểm tra, chỉ đạo quân khu 4, các bộ, ngành địa phương, chỉ đạo khắc phục, động viên, thăm hỏi nhân dân.
Thủ tướng Chính phủ đã hỏi thăm, tặng quà động viên những người cao tuổi và tặng 30 suất quà cho 30 hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn, bệnh tật.
Cùng ngày, tại Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình, đoàn công tác của chính phủ có buổi làm việc với các tỉnh miền Trung về công tác khắc phục hậu quả mưa lũ và tìm kiếm cứu nạn.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã quyết định tạm cấp 500 tỷ đồng từ nguồn dự phòng ngân sách trung ương năm 2020, bổ sung kinh phí cho 5 tỉnh miền Trung để thực hiện nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn, chính sách an sinh xã hội và khắc phục hậu quả thiên tai theo chế độ, chính sách của nhà nước.
Nắm địa bàn gần dân nhất nên trong đợt mưa lũ lịch sử vừa qua tại các tỉnh miền Trung, lực lượng công an xã đã thể hiện vai trò rất lớn trong việc phối hợp cùng với chính quyền địa phương tổ chức cứu hộ cứu nạn cũng như hỗ trợ giúp đỡ nhân dân khắc phục khó khăn sau mưa lũ. Điện vô mấy chủ công an ở xã họ hay họ đi cứu trợ thì điện họ thì họ về cùng họ cứu nhà trong nhà họ đến giao ra mình thì nước to rồi vì họ cứu quá nhiều nhà.